Sáng ngày 15 tháng 3 tại thành phố Long Xuyên, An Giang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Giải pháp phát triển bền vững ngành hàng lúa gạo vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Do Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang tổ chức.
Hội nghị giải pháp phát triển bền vững ngành lúa gạo vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhằm giúp các nhà chuyên môn, địa phương nhận định rõ nét hơn về hiện trạng.
Những vấn đề đặt ra trong quy trình phát triển, định hướng và giải pháp phát triển bền vững ngành hàng lúa gạo.
Một trong những mặt hàng chiến lược trong xuất khẩu của đất nước và đảm bảo an ninh lương thực quốc gia và thế giới.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau 30 năm đổi mới sản xuất lúa gạo vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đã cùng cả nước góp phần quan trọng bảo đảm an ninh lương thực, xóa đói giảm nghèo, thúc đẩy xuất khẩu.
Tăng thu ngoại tệ và nâng cao vị thế của Việt Nam trên thế giới.
Tuy nhiên, hiệu quả giá trị gia tăng và khả năng cạnh tranh phát triển thị trường lúa gạo còn thấp.
Để giải quyết các vấn đề trên, cần giải quyết đồng bộ 5 vấn đề chính: quy mô sản xuất nông hộ nhỏ.
Cơ giới hóa khó khăn, tốc độ hình thành mối liên kết giữa các doanh nghiệp và nông dân trong tiêu thụ sản phẩm còn chậm.
Gây khó khăn trong việc thu mua và kiểm soát chất lượng gạo. Cơ sở hạ tầng, công nghệ phục vụ bảo quản chế biến nông sản còn thiếu.
Làm tăng tổn thất và giảm chất lượng trong quá trình bảo quản, hoạt động phát triển thương mại, nhất là xuất khẩu còn yếu.
Thể chế và chính sách liên quan đến lúa gạo còn chậm thay đổi.